Trong những ngày vừa qua, trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19.
Tại các trạm thu phí trên cả nước thì cũng đã triển khai nhiều giải pháp.
Để có thể đảm bảo an toàn cho các nhân viên thu phí, chống lây lan dịch bệnh.
Với đặc thù tiếp xúc với nhiều lái xe.
Những nhân viên thu phí tại các cửa ngõ thủ đô của thủ đô.
Thì cũng đang tiềm ẩn không ít nguy cơ lây nhiễm bệnh.
Ngoài những tiện ích chung trong công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Hệ thống thu phí không dừng cũng được đánh giá là mang lại nhiều tiện ích.
Trong bối cảnh dịch bệnh hiện nay.
Trạm thu phí trên quốc lộ 5 cũ, khẩu trang, nước sát khuẩn, găng tay.
Đó là những vật dụng gắn liền với công việc của anh Nguyễn Văn Quyền.
Và cứ 10 phút một lần, anh lại phải thực hiện quy trình sát khuẩn theo quy định.
Tuy nhiên, với đặc thù tiếp xúc liên tục với những lái xe.
Nên anh và các nhân viên tại trạm vẫn cảm thấy rất áp lực.
Bởi phải thường xuyên phải va chạm tiếp xúc với cả lái xe, xé vé và giao dịch bằng tiền mặt.
Cho nên là chúng tôi là mỗi lần giao dịch thì chúng tôi khi vắng xe.
Thì chúng tôi lại sử dụng nước dung dịch để sát khuẩn.
Còn đây là hình ảnh tại làn thu phí không dừng mới được triển khai.
Từ ngày 12 tháng 3 tại trạm thu phí quốc lộ 5 cũ.
Thay vì thực hiện các thao tác thủ công như tại làn thu phí một dừng.
Các nhân viên tại cabin này sẽ chỉ thực hiện các thao tác.
các nhân viên tại cabin này sẽ chỉ thực hiện các thao tác thủ công

Qua làn không dừng thì những cái xe mà nó có ETC rồi.
Thì là nó cứ thế là nó tự nó đi thôi.
Còn những cái xe mà MTC mà nó chưa có cái ETC thì nó vẫn mua vé lượt bình thường.
Theo đại diện một số trạm thu phí, trong những ngày này.
Lưu lượng giao thông trên các tuyến cao tốc giảm khoảng 50% so với thời gian trước.
Đặc biệt, dù đã được triển khai rộng rãi trên cả nước.
Tuy nhiên trong thời gian vừa qua, các phương tiện vẫn.
Chủ yếu sử dụng làn thu phí một dừng.
Số liệu thống kê cho thấy vẫn còn khoảng 800.000 thẻ.
Trên 3,5 triệu phương tiện dán thẻ sử dụng dịch vụ.
Đặc biệt, mặc dù đã có chế tài xử lý xe ô tô đi sai làn thu phí.
Nhưng tình trạng này vẫn diễn ra thường xuyên.
Cái này thì có thể là do tâm lý của người dân người ta chưa quen.
Hai là cái khâu truyền thông của bên dịch vụ ETC là cũng chưa được rộng rãi lắm.
Thì là người dân thực hiện chưa được cao.

Đang tuyên truyền phát tờ rơi cho lái xe qua trạm.
Và cũng có nhờ thông tin trên báo đài, thông tin rộng rãi.
Đến bà con nhân dân là nên thực hiện cái thu phí không dừng.
Có thể nói, thu phí không dừng đang là một trong những giải pháp.
Hạn chế sự lây lan dịch bệnh covid mười chín.
Được biết dự án thu phí tự động không dừng đã nhiều lần chậm tiến độ.
Do vướng mắc giữa đơn vị cung cấp dịch vụ thu phí và nhà đầu tư.
Sau nhiều lần trì hoãn.
Gia hạn và đàm phán.
Đến nay, dự án thu phí tự động không dừng giai đoạn 2.
Đang có những bước tiến triển khả quan về tiến độ.
Khi Thủ tướng Chính phủ cho phép Viettel chính thức tham gia dự án.
Theo dự kiến, dự án sẽ phải hoàn thành trong năm 2020.